Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an vừa phát hiện một loại ma túy mới thuộc nhóm cần sa tổng hợp.
Được các đối tượng buôn bán tẩm vào thuốc lá và thuốc lào điện tử.
Khi sử dụng, người dùng bị ảo giác mạnh và mất kiểm soát.
Điều đáng báo động là loại ma túy này được phát hiện qua quá trình sử dụng của học sinh và sinh viên.
Đây là mẫu thuốc lào vừa được Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiếp nhận từ một người dân trên địa bàn thủ đô.
Nhìn bằng mắt thường thì nó chẳng có gì khác so với những loại thuốc lào khác.
Tuy nhiên, qua quá trình giám định, Trung tâm Giám định Ma túy thuộc Viện Khoa học Hình sự phát hiện.
Loại thuốc lào này đã được tẩm ma túy có tên là 5F MDMB Pika. Cái chất 5F MDMB Pika này thì nó có.
Các đối tượng đã lợi dụng cái tính chất, cái tác dụng của nó giống như cái delta 9 THC đấy để phun tẩm vào những cái sợi thuốc lào, thuốc lá và cái dung dịch thuốc lá điện tử. Do đó chính cái bản thân người sử dụng là cũng không phát hiện ra mình dùng những cái mẫu đấy, những cái thuốc lào, thuốc lá đấy nó có cái chất ma túy trong đấy. Có thể hiểu rằng đây là một loại chất hóa học tạo ảo giác không giống cần sa tự nhiên.
Mà được pha chế từ nhiều loại chất tạo ảo giác khác nhau.
Đặc biệt trong đó có 9 chất ma túy mới không nằm trong danh mục các chất ma túy bị cấm tại Việt Nam.
Thay vì trước đây chúng được tẩm ướp vào các loại cỏ thông thường mang tên là cỏ Mỹ.
Thì giờ đây loại ma túy tổng hợp này đã được du nhập vào Việt Nam dưới hình dạng các tinh thể.
Các đối tượng có thể tùy nhu cầu sử dụng mà hòa tan vào các dung dịch khác nhau như cồn hay nước để tẩm ướp, pha chế.
Vì cái chuyện mà khi tẩm vào các cái chất mang mà nó thông dụng như thế, cái bản thân cái người mà người ta tẩm vào người ta cũng không định lượng được cái liều lượng chính xác cụ thể là bao nhiêu, cho nên là người sử dụng cũng không thể biết được cái liều lượng mà đã đưa vào trong đó là bao nhiêu. Mà chính cái việc mà không biết được cái liều lượng như thế thì đó là cái nguy cơ cho người mà sử dụng dễ bị cái vấn đề mà ngộ độc, trúng độc, thậm chí là sốc thuốc hoặc tử vong.
Hiện tại, chất ma túy này khi đã được tẩm ướp thì rất khó phân biệt với các loại thuốc lào, thuốc lá thông thường.
Vì không có mùi đặc trưng, cách duy nhất để phát hiện đó là người dùng có những biểu hiện, hành động khác thường sau khi sử dụng.
Các chuyên gia cũng khuyên cáo các bậc phụ huynh khi phát hiện con em mình có những biểu hiện khác thường.
cần nhanh chóng đưa con em đến các cơ sở y tế để có biện pháp
Các cơ sở y tế để có biện pháp can thiệp kịp thời, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.